Vâng thưa quý vị, do ảnh hưởng của cơn bão thì khu vực Vịnh Bắc Bộ bao gồm đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ đã có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Trên đất liền vùng ven biển Bắc Bộ có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Một số nơi ở ven biển Quảng Ninh, Hải Phòng có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ bao gồm cả đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ, sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét.
Toàn bộ tàu thuyền, khu neo đậu, nuôi trồng thủy sản, đê kè biển trên khu vực này đều chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn.
Để ứng phó và phòng chống bão số 5, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh Quảng Ninh.
Đã ban hành văn bản tạm ngừng cấp phép cho các phương tiện tàu thủy ra khơi.
Thời gian tạm ngừng bắt đầu từ 15 h ngày 19 tháng 10.
Ngày 19 tháng 10, đại diện Ủy ban nhân dân xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình cho biết.
Hai ngư dân địa phương dùng thuyền đi đánh cá trên biển gần bờ và đã bị chìm thuyền.
Rất may các ngư dân đã bơi được vào bờ, sức khỏe ổn định.
Trước đó, tỉnh Quảng Bình đã có lệnh cấm biển từ 0 giờ ngày 18 tháng 10 cho đến khi biển an toàn.
Theo thông báo của cơ quan khí tượng thủy văn, chính quyền các địa phương tích cực tuyên truyền ngư dân.
Chấp hành nghiêm quy định cấm biển, tránh các vụ việc đáng tiếc tương tự xảy ra.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ, giảm thiểu thiệt hại đến cơ sở vật chất, thiết bị đồ dùng học tập.
Và an toàn cho giáo viên học sinh, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng vừa có công điện.
Yêu cầu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Bình Định.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, giữ mối liên hệ thường xuyên với các lực lượng cứu hộ ở địa phương.
Để kịp thời ứng phó khi có sự cố xảy ra.
Bộ Y tế cũng vừa phát đi công điện gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố khu vực miền Trung.
Các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế khu vực miền Trung về việc triển khai công tác y tế.
Ứng phó với mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.